Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản thông báo kết luận của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về việc xuất khẩu gạo trong bối cảnh dịch bệnh và hạn hán xâm nhập mặn.
Thủ tướng nêu rõ quan điểm, xuất khẩu gạo trong bối cảnh hiện nay cần phải xem xét kỹ lưỡng, thận trọng.
Trước hết phải bảo đảm an ninh lương thực quốc gia, đồng thời giảm thiểu việc gián đoạn chuỗi sản xuất lúa gạo.
Bảo vệ quyền lợi hợp pháp chính đáng cho người nông dân và các tổ chức kinh doanh có liên quan.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương lấy ý kiến các cơ quan liên quan, tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 6 tháng 4 năm 2020.
Bảo đảm nguyên tắc đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng gạo trong nước trong mọi tình huống.
Tuyệt đối không để xảy ra thiếu gạo, nhất là trong bối cảnh biến đổi khí hậu và tình hình dịch covid mười chín.
Bộ Tài chính khẩn trương mua đủ số lượng lương thực dự trữ theo chỉ tiêu, kế hoạch dự trữ quốc gia năm 2020.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt để đáp ứng kịp thời các yêu cầu đột xuất cấp bách.
nghiên cứu việc mua tăng thêm mức dự trữ nếu cần thiết